Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa ký quyết định ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức và người lao động.
Trong cơ quan đơn vị sự nghiệp khối nhà nước của thành phố.
Trong đó, một trong những quy định đang gây xôn xao dư luận là trang phục làm việc tại công sở.
Hoặc trong thời gian thực thi nhiệm vụ đối với nữ là áo có tay, cả nam và nữ không mặc quần jean, áo thun các loại.
Theo ông Nguyễn Hoàng Ba, Giám đốc Sở Nội vụ thành phố Cần Thơ cho rằng.
Đối với cán bộ công chức thành phố Cần Thơ nên mặc sạch đẹp, trang nhã thì phù hợp khi đến công sở tiếp xúc với người dân.
Mình lại là người đại diện của cơ quan nhà nước thì ăn mặc phải lịch sự.
Tuy nhiên gần đây, dư luận xôn xao bàn luận về quy tắc ứng xử này đã sử dụng từ cấm là không đúng.
Vì trong văn bản hành chính của ngành chức năng thành phố không dùng từ cấm mà là dùng từ không.
Một số tờ báo là đăng là dùng cái từ cấm thì nó không chính xác.
Bởi vì trong cái.
Văn bản hành chính của thành phố Cần Thơ là không có dùng cái từ cấm, mà báo là có đăng là coi như cái từ cấm là không chính xác.
Đó là cái thông tin nó không chính thống là đối với thành phố Cần Thơ cũng như là cái người phát ngôn là của thành phố Cần Thơ.
Cần Thơ đã thực hiện theo luật cán bộ công chức, viên chức và thực hiện nhiệm vụ của chính quyền địa phương.
Theo quy định của pháp luật.
Ubnd thành phố Cần Thơ vận dụng vào cụ thể để quản lý đội ngũ cán bộ công chức viên chức của mình.
Trước khi ban hành quy tắc đã lấy ý kiến của người thực hiện.
Dù trang phục hiện đại nhưng phải bảo đảm tính truyền thống dân tộc, hội nhập nhưng phải giữ gìn những truyền thống tốt đẹp của mình.
Ở đây tôi muốn nhấn mạnh là coi như là cán bộ trong cái thời gian làm việc, trong cái thời gian thực thi nhiệm vụ ở cơ quan.
Còn ngoài giờ thì coi như là cán bộ là tùy theo cái điều kiện của từng cán bộ công viên mà ăn mặc như thế nào cho nó phù hợp.
Còn ở đây là quy định trong giờ làm việc, trừ những cái trường hợp, những cái cơ quan ban ngành mà có quy định khác thì quy định này không có bắt buộc.
Cũng theo ông Nguyễn Hoàng Ba, hiện nay hầu như cán bộ công chức của thành phố Cần Thơ rất ít người mặc quần jean, áo thun.
Đồng thời ngành cũng gửi lấy ý kiến của tất cả các sở ban ngành, quận huyện, sau đó mới triển khai thực hiện.
Sở cũng đã làm quy trình theo quy định, tức là đã gửi cho các địa phương.
Và sở ban ngành từ thành ủy, hội đồng dân, ủy ban dân và các ban của hội đồng dân đã lấy là ý kiến của 4 lần là tham khảo và được sự đóng góp của các địa phương cũng như sở ngành.
Có thể nói những quy tắc cụ thể được ban hành nhằm định hướng cho cán bộ công chức chuẩn mực đạo đức trong ứng xử, giao tiếp với tổ chức và công dân.
trong quan hệ xã hội, trong hoạt động công vụ, thực thi nhiệm vụ, bảo đảm tính văn minh, lịch sự, ý thức kỷ luật, kỷ cương hành chính, nhằm hướng tới mục tiêu xây dựng đội ngũ cán bộ công chức có phong cách chuyên nghiệp, phẩm chất đạo đức tốt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần xây dựng nền hành chính dân chủ, hiện đại, chuyên nghiệp, năng động, phục vụ có hiệu quả.
Đồng thời đó cũng là căn cứ để đánh giá, phân loại và là cơ sở để nhân dân giám sát việc chấp hành pháp luật trong thực thi nhiệm vụ của cán bộ công chức.